Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức phiên họp giải trình.
Việc thực hiện các quy định pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố.
An toàn thực phẩm là một trong những vấn đề mà thành phố đặc biệt quan tâm.
Coi đây là một vấn đề có ý nghĩa lớn về kinh tế, xã hội, sức khỏe cộng đồng.
Tại phiên giải trình, các đơn vị liên quan trong phạm vi chức năng đã báo cáo giải trình.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật, chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về thực hiện công tác an toàn thực phẩm, từ đó xác định nguyên nhân, trách nhiệm của các cấp.
Các ngành, đơn vị liên quan trong việc triển khai thực hiện các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, phiên giải trình cũng hướng đến việc tìm ra các giải pháp khắc phục trong thời gian tới.
Nhất là thời điểm cuối năm khi thị trường tiêu dùng thực phẩm được dự báo sẽ diễn biến phức tạp.
Theo báo cáo, hiện thành phố chỉ đang đáp ứng được khoảng 60% nhu cầu tiêu dùng.
Số còn lại nhập từ các tỉnh và nhập khẩu.
Vì vậy, việc quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn thành phố cần có sự vào cuộc quyết liệt.
Của các cấp và người dân thủ đô trong cả khâu sản xuất, tiêu dùng và lưu thông.